Thường xuyên đến giữa và cuối học kỳ, lượng hóa mỗi năng lực phẩm chất thành ba mức tốt, đạt và cần cố gắng. Từ ngày 1 tháng 11 tới đây, Thông tư 32 của Bộ Y tế quy định việc chi trả các chi phí thực tế để đảm bảo chăm sóc sức khỏe sinh sản của bên nhờ mang thai hộ vì mục đích nhân đạo có hiệu lực.
Theo đó, các chi phí bắt buộc bên nhờ mang thai hộ chi trả bao gồm chi phí đi lại tới cơ sở khám bệnh, chữa bệnh để được tư vấn, khám, kiểm tra theo dõi sức khỏe, thực hiện dịch vụ kỹ thuật y tế, xác định theo giá ghi trên vé hóa đơn hoặc giấy biên nhận thanh toán với chủ phương tiện, đồng thời chi trả chi phí liên quan đến y tế.
Về chế độ phụ cấp đặc thù đối với một số chức danh tư pháp và thanh tra trong quân đội có hiệu lực kể từ ngày 25 tháng 11 tới đây quy định.
Chánh án, phó chánh án, thẩm phán thuộc Tòa án quân sự các cấp, viện trưởng, phó viện trưởng, kiểm sát viên Viện kiểm sát quân sự các cấp.
Chánh thanh tra, phó chánh thanh tra, thanh tra viên thuộc Thanh tra Quốc phòng, thủ trưởng, phó thủ trưởng, điều tra viên thuộc cơ quan điều tra Viện Kiểm sát Quân sự Trung ương.
Thủ trưởng, phó thủ trưởng, điều tra viên thuộc các cơ quan điều tra hình sự, cơ quan an ninh điều tra các cấp, chấp hành viên thuộc cơ quan thi hành án quân khu.
Quân chủng Hải quân và Bộ Tổng tham mưu được hưởng mức phụ cấp 15%. Với mức phụ cấp 10% áp dụng đối với kiểm tra viên thuộc Viện Kiểm sát quân sự các cấp.
Thẩm tra viên và thư ký tòa án thuộc Tòa án quân sự các cấp, thẩm tra viên thi hành án thuộc Cục Thi hành án Bộ Quốc phòng, thẩm tra viên và thư ký thi hành án thuộc Cơ quan thi hành án quân khu, Quân chủng Hải quân, Bộ Tổng tham mưu.
Chấn chỉnh hoạt động xe quá tải tại Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Hiện nay bộ phận không khí lạnh vẫn đang tiếp tục tăng cường xuống phía Nam.
Dự báo ngày mai mùng 1 tháng 11, bộ phận không khí lạnh sẽ tăng cường xuống các tỉnh miền Bắc nước ta.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường, ở Bắc Bộ có mưa rải rác.
Các tỉnh ven biển Trung Bộ tiếp tục có mưa vừa mưa to và rải rác có rông.
Riêng Hà Tĩnh, Phú Yên có mưa to đến rất to.
Gió đông bắc trong đất liền lại mạnh lên cấp 3.
Vùng ven biển cấp 3, cấp 4.
Các tỉnh Bắc Bộ trời tiếp tục lạnh với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 18 tới 20 độ C.
Vùng núi khoảng từ 15 tới 17 độ C.
Khu vực Hà Nội có mưa, mưa nhỏ, trời lạnh với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 18 tới 20 độ C.
Gió đông bắc cấp 2, cấp 3.
Độ ẩm từ 70.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Từ hôm nay 31 tháng 10 đến ngày năm tháng 11.
Các sông từ Nghệ An đến Ninh Thuận.
Sẽ xuất hiện lũ.
Mực nước trên các sông từ Nghệ An đến Ninh Thuận.
Phổ biến ở mức báo động 1, báo động 2.
Riêng lũ trên các sông ở Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Quảng Ngãi.
Có khả năng lên mức báo động 2, báo động 3.
Có nơi trên báo động 3.
Cảnh báo nguy cơ cao xảy ra lũ lớn.
Lũ quét trên các sông suối nhỏ.
Sạt lở đất ở vùng núi.
Ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp.
Cần đề phòng mưa lũ ảnh hưởng đến an toàn các hồ chứa trên địa bàn.
Đặc biệt là các hồ chứa thuộc các tỉnh từ Nghệ An đến Thừa Thiên Huế.
Thông tin khác, thời gian gần đây, việc cấp phép khai thác, chế biến và vận chuyển các sản phẩm đá hoa trắng.
Trên địa bàn huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái đang trở nên sôi động.
Tuy nhiên cũng từ đây, nhiều đoạn đường trên địa bàn thị trấn Yên Thế.
Và một số xã đang xuống cấp trầm trọng do xe vận chuyển quá tải.
Ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân và mất an toàn giao thông.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại thị trấn Yên Thế, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Đã từ nhiều tháng nay, căn nhà của anh Lộc Văn Thời tại thị trấn Yên Thế, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Đã phải dùng bạt để che chắn trước cửa nhà.
Vì sinh sống ngay cạnh mặt đường nhưng hàng ngày có rất nhiều xe tải trọng lớn chạy qua nhà.
Gây ra tiếng ồn và bụi bặm, ảnh hưởng đến sinh hoạt của gia đình. Thực sự.
Con đường ở đây dân rất là bức xúc vì cái vấn đề bụi này này, đây tất cả phải đóng cửa từ đây đến phố, từ dưới lên trên cũng thế. Mà bây giờ xe quá tải thì tôi nói thực sự ở đây toàn là xe to, người ta công ty chở đá là phần nhiều, đấy, kể cả đêm cả ngày cứ rầm rầm như thế. Địa bàn thị trấn Yên Thế, huyện Lục Yên thời gian qua đang trở thành tâm điểm của hoạt động chuyên chở đá trắng.
Và các loại đá phục vụ cho chế biến.
Hầu hết những chiếc xe chở đá này đều xuất phát từ một số doanh nghiệp có mỏ và nhà máy khai thác chế biến đá.
Tại tổ 15 16 thị trấn Yên Thế.
Và một số xã lân cận.
Xe vận chuyển đá qua khu vực dân cư nhưng không có bạt che.
Khiến cho bụi bặm và tiếng ồn ảnh hưởng tới cuộc sống của người dân.
Còn đây là đoạn đường thuộc tuyến nội thị của thị trấn Yên Thế.
Nhưng giờ nó đang bị băm nát bởi những chiếc xe chở quá tải.
Nhiều đoạn đường đã xuống cấp trầm trọng khiến người dân vô cùng bức xúc.
Trước đây thì nó hay đi về tối về đêm, nhưng bây giờ là đi cả ngày luôn, cả sáng cả chiều luôn.
Là chạy liên tục ngày đêm, đường xá mới cách đây mấy độ 3.
Năm làm bây giờ nó đã xuống cấp trầm trọng như thế này.
Không chỉ có đường bị hư hỏng, việc vận chuyển vượt quá tải trọng.
Cũng làm cho đầu mố của trụ T1 và T2 cầu sắt Vĩnh Lạc bị nứt, khe co giãn.
Và dầm sắt của cầu đã bị lệch và xê dịch khá lớn.
Nhiều mối nối của dầm cầu sắt cũng đang trong tình trạng hoen dỉ.
Khiến cho chiếc cầu này có nguy cơ sập bất cứ lúc nào.
Theo đánh giá của lực lượng chức năng, hoạt động vận chuyển đá.
Và các sản phẩm đá đi tiêu thụ đang ngày một gia tăng.
Song hiện tại chưa có hạ tầng ổn định cho việc vận chuyển mặt hàng siêu trọng này.
Mặc dù đã được cấp một trạm cân tải trọng lưu động.
Nhưng do lực lượng mỏng, sự phối hợp còn hạn chế.
Mà việc kiểm soát tải trọng xe trên địa bàn huyện Lục Yên chưa đạt hiệu quả. Gây khó khăn cho mình là lúc là anh em lực lượng nó có 4 anh em thôi, về đi làm cả ngày rồi tối đi làm nó cũng mệt, không không không đi làm cả đêm được. Thế cho nên là lúc đi làm thì có lúc xe cộ thì tất nhiên nhiều cái nó cũng khó khăn lắm. Nhiều cái là những xe thì toàn là xe hoạt động trong lĩnh vực là xe trong tỉnh, trong huyện, cho nên là cũng về vấn đề xử lý nó cũng hơi khó khăn vì nó cũng chưa triệt để lắm.
Có thể nhận thấy việc hạ tầng giao thông trên địa bàn huyện Lục Yên bị xuống cấp trầm trọng.
Là hệ quả của việc khai thác vận chuyển các sản phẩm đá trắng trên địa bàn huyện trong thời gian qua.
Bên cạnh đó, việc phối hợp kiểm soát xe quá tải của lực lượng chức năng.
Cũng đang có những bất cập hạn chế.
Hơn thế, đó là việc tuân thủ chấp hành pháp luật của một số doanh nghiệp còn kém.
đã khiến cho tình trạng này diễn ra rất khó khăn
Ra trong một thời gian khá dài mà chưa thể giải quyết dứt điểm.
Thưa quý vị, trong 10 tháng qua, tổng trị giá xuất khẩu của Việt Nam đạt 144,08 tỷ đô la Mỹ, tăng 7,2.
Tổng trị giá nhập khẩu khoảng 140,56 tỷ đô la Mỹ, tăng 2,1% so với cùng kỳ năm ngoái.
Kim ngạch xuất khẩu một số mặt hàng gia công lắp ráp với tỷ trọng lớn thuộc về các doanh nghiệp.
Có vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài tăng cao so với cùng kỳ năm 2015.
Như điện thoại và linh kiện dẫn đầu với giá trị xuất khẩu đạt 28,3 tỷ usd.
Tiếp theo là hàng dệt may đạt 19,9 tỷ đô la Mỹ.
Một số mặt hàng nông sản và nguyên liệu thô có kim ngạch giảm so với cùng kỳ năm trước.
Như gạo, dầu thô, sắn và các sản phẩm từ sắn, hóa chất.
Như vậy, trong 10 tháng qua, thương mại hàng hóa của Việt Nam dự kiến xuất siêu gần 3,52 tỷ đô la Mỹ.
Tổ nhân giống cây con tại phường Thuận Hưng, quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ.
Đã ra đời cách đây hơn 30 năm.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, thị trường giống cây con được thu hút mạnh mẽ.
Qua đây đã giúp bà con tại địa phương có cuộc sống khấm khá hơn rất nhiều so với trước đây.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Khởi xướng cho nghề nhân giống cây con là do ông Nguyễn Phú Sang.
Hiện nay ông là chủ cơ sở nhân giống cây con lớn nhất tại khu vực Tân Phước 1, phường Thuận Hưng.
Ban đầu gia đình ông tập trung làm cũng để lấy công làm lời vì thị trường lúc bấy giờ chưa hút hàng.
Bởi đa phần người dân vẫn còn mặn mà với nghề trồng lúa.
Về sau do thấy được lợi ích lớn của cây rau, hoa màu nên người dân đồng bằng sông Cửu Long.
Dần dịch chuyển sang cơ cấu cây trồng.
Từ đây nhu cầu cây giống ngày càng tăng.
Ban đầu chỉ có một vài hộ.
Nhưng hiện nay đã có được 8 hộ tham gia vào tổ nhân giống cây con.
Và mỗi gia đình thu nhập trên dưới 100 triệu đồng mỗi năm.
Tôi làm năm nay 30 mấy năm rồi.
Này nó ngay cũng có cái gốc là gốc ở Đồng Tháp.
Là bà và vợ bà làm cái nghề này.
Cho nên tôi nói theo tôi mới làm.
Mới về đây mới làm, mới biết làm thôi.
Chứ về dài ở sớm thì đâu có ai biết làm đâu.
Ngoài lợi ích kinh tế, hiện nay tổ nhân giống cây con phường Thuận Hưng.
Còn góp phần giải quyết cho hơn 1.000 lượt lao động một năm của địa phương.
Từ đó đã tạo điều kiện cho bà con, nhất là phụ nữ.
Với vai trò nội trợ của gia đình có thể kiếm thêm thu nhập.
Qua đây cải thiện được cuộc sống của gia đình.
Mỗi ngày cô nộp bình quân cả khoảng cả 70.000 đi.
Nói đi trung bình đi. Dạ.
Là ngày nào cũng có điện vậy.
Sáng cô đi làm gì rồi chiều thì cô đi dặm cây.
Rồi làm gì sáng nay bỏ hộp.
Nó đủ tiêu chuẩn vậy đó.
Là cô ăn sản phẩm mỗi một dĩa gì là 2.500.
Sáng không dậy.
Chiều dặm cũng vậy.
Qua nhiều năm xây dựng uy tín.
Hiện nay tổ nhân giống cây con phường Thuận Hưng.
Đã trở thành địa chỉ đáng.

Của nhiều khách hàng của các tỉnh.
Tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long, thành phố Hồ Chí Minh và cả Hà Nội.
Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Do tập quán sản xuất lạc hậu.
Lại sinh sống ở vùng cao.
Vùng sâu.
Nên cuộc sống của phần đông đồng bào dân tộc thiểu số.
Ở Quảng Ngãi vẫn còn nhiều khó khăn.
Sự quan tâm của các cấp ủy Đảng, chính quyền sở tại.
Thông qua việc kết hợp.
Vận dụng linh hoạt sáng tạo các chương trình.
Đề án của nhà nước dành cho đồng bào.
Chính là nguồn lực quan trọng giúp bà con nỗ lực vươn lên.
Từng bước vượt qua đói nghèo.
Phóng sự sau đây được thực hiện.
Tại huyện miền núi Sơn Tây, tỉnh Quảng Ngãi.
Tranh thủ những ngày nắng giáo.
Anh Lương Văn Dũng ở thôn Rapân.
Xã Sơn Long dọn dẹp đồng ruộng.
Chuẩn bị vụ mới.
Đây là năm thứ hai anh canh tác trên diện tích ruộng.
Vốn là vùng hoang hóa.
Năm 2015, được sự hỗ trợ của địa phương.
Hơn 4.000 m hai đất hoang được săn ủi.
Nước tưới được đưa về ruộng.
vụ mùa hai nghìn mười năm
Anh thu hoạch hơn 6 tạ lúa.
Tiếp tục cải tạo mặt bằng ruộng bậc thang.
Và áp dụng kỹ thuật mới.
Anh hy vọng vụ tới năng suất lúa có thể lên 8 tạ.
Tăng 20% so với những năm trước.
Huyện vùng cao Sơn Tây.
Là nơi có nhiều đồng bào Ca Dong sinh sống.
tỷ lệ hộ nghèo chiếm sáu mươi năm
Hầu hết người dân sống rải rác vùng đồi núi.
Nhiều điểm có nguy.
cơ sạt lở cao.
Không mấy thuận lợi cho việc cải thiện.
Nâng cao mức sống cho bà con.
Cấp ủy chính quyền huyện Sơn Tây xác định.
Nếu không giải quyết tốt định canh định cư cho bà con.
Thì mục tiêu giảm nghèo sẽ không thực hiện được.
Kéo theo các chỉ tiêu kinh tế xã hội của địa phương.
Cũng sẽ khó hoàn thành.
Do vậy, trong năm đầu thực hiện nghị quyết.
Huyện ủy Sơn Tây đã chỉ đạo các địa phương.
Ưu tiên nguồn lực để thực hiện việc định canh.
Định cư, khai hoang phục hóa đồng ruộng.
Hỗ trợ đồng bào thiểu số ở các vùng sâu, vùng xa.
Có đất sản xuất.
Đích của Đảng ủy và Ủy ban là xây dựng cái hội đồng là xây dựng cái nghị quyết là nó phải đưa nghị quyết đi vào cuộc sống của người dân, nên là những cái nghị quyết này được bàn bạc rất là kỹ lưỡng trong Đảng ủy.
Từ sau chỉ đạo đó, các cấp ủy chính quyền ở Sơn Tây đã ráo riết.
Triển khai các chương trình định canh định cư.
Từ nguồn vốn 125 tỷ đồng.
Cộng thêm các nguồn lực khác.
Toàn huyện đã hoàn thành 3 khu tái định cư.
Đưa gần 100 hộ dân vùng sạt lở vào nơi ở mới.
Huyện cũng đã đầu tư hai công trình thủy lợi.
Đập Rapân và đê thoát lũ nước Vương.
Đưa nước tưới về 165 ha.
Lúa nước vùng khô hạn.
Khai hoang, phục hóa 60 ha đồng ruộng.
Đồng thời lồng ghép chương trình 30A, 135.
một trăm ba mươi năm chuyển giao các mô hình chuyên canh hiệu quả
Cấp giống cho đồng bào phát triển chăn nuôi.
Tăng thu nhập.
Đầu tư và hỗ trợ cho bà con chúng ta.
Những giống vật nuôi.
Như là trâu, bò, dê.
Và các loại mà coi như là bò lai.
Và heo cái sinh sản.
Đối với giống cây trồng.
Thì hỗ trợ này coi như là đối với lại cây mô hình.
Các loại giống lúa tốt.
Ngắn ngày, năng suất cao.
Tổ chức các buổi tập huấn.
Chuyển giao khoa học kỹ thuật trực tiếp.
Tới bà con nhân dân.
Để coi như là bà con nhân dân nắm bắt.
Coi như áp dụng trong sản xuất nông nghiệp.
Lên đây thì mình ở thì cái chuyện nước non thì khổ sở.
Còn nước uống thì có đầy đủ.
Chỗ ở nó cũng an toàn.
Nước có, điện có.
Đó là nó cũng an tâm hơn dưới kia.
Như vậy thôi.
Thì đó thì nuôi vịt.
Cũng có, nuôi heo cũng có.
Thực tế, đời sống của các hộ dân di cư.
Vùng núi sạt lở bấp bênh.
Tỷ lệ nghèo đói cao.
Trong khi đó, nguồn lực đầu tư định canh định cư.
Phụ thuộc vào ngân sách.
Đây là thách thức lớn của huyện vùng cao Sơn Tây.
Tuy vậy, huyện tiếp tục ưu tiên nguồn lực.
Hỗ trợ định canh định cư cho đồng bào dân tộc thiểu số.
Quy hoạch, đầu tư hạ tầng.
Thay đổi phương thức sản xuất phù hợp với tập quán của đồng bào.
Hỗ trợ khoa học kỹ thuật trồng trọt.
Chăn nuôi để giúp bà con phát triển kinh tế.
Từng bước thoát nghèo. Đối với Sơn Tây thì mặt bằng chung là gần 30% trong vấn đề về hộ nghèo và cận nghèo. Thì cái
chương trình giảm nghèo và các chương trình khác
Cũng tập trung đến trong vấn đề về.
Phát triển kinh tế cho đồng bào dân tộc miền núi.
Như vậy là bằng các chương trình.
Hành động thực tế.
Phù hợp với điều kiện cụ thể của địa phương.
Cùng với sự quan tâm sâu sát của các cấp ủy.
Chính quyền các cấp.
Các chính sách hỗ trợ đồng bào vùng cao.
Đã được vận dụng một cách sáng tạo và hợp lý.
Đã trở thành đòn bẩy giúp đồng bào dân tộc thiểu số.
Khắc phục khó khăn, ổn định cuộc sống.
Và từng bước vươn lên. Là một việc thành ra được hai.
Vừa giúp đồng bào thoát khỏi nghèo nàn lạc hậu, vừa tạo nền tảng quan trọng.
Để huyện miền núi Sơn Tây có thể thực hiện được mục tiêu.
Mỗi năm giảm từ 4 đến 5% số hộ nghèo.
Đã đề ra trong nghị quyết đại hội đảng bộ huyện.
nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Mời quý vị đến với những tin tức quốc tế.
EU Canada chính thức ký hiệp định CETA.
lực lượng khuyến khích
Quân Syria sử dụng khí độc ở thành phố Aleppo.
Hôm qua tại Bruxelles, Bỉ.
Đã diễn ra lễ ký kết Hiệp định Thương mại và Kinh tế Toàn diện EU Canada.
Gọi tắt là CETA.
Và Hiệp định Đối tác Chiến lược.
Sự kiện này được coi là một bước tiến.
Khi chỉ cách đây vài ngày.
CETA còn đứng trước nguy cơ đổ vỡ.
Do có sự phản đối tại một số khu vực nói tiếng Pháp của Bỉ.
Phát biểu tại cuộc gặp Thủ tướng Canada.
Chủ tịch Ủy ban châu Âu Jean-Claude Juncker.
Đánh giá tuy mọi việc đã rất khó khăn.
Nhưng cuối cùng hai bên cũng đã đạt được đồng thuận.
Và đi đến ký kết hiệp định kinh tế và thương mại rất quan trọng.
Từng trải qua quá trình đàm phán kéo dài 7 năm này.
Một khi có hiệu lực.
Ceta sẽ kết nối EU.
Một trong những thị trường lớn nhất thế giới gồm 500 triệu dân.
Nền kinh tế năng động và lớn thứ 10 toàn cầu.
Hàng hóa thông thương giữa hai bên sẽ được giảm tới 99% thuế xuất.
Ceta cũng được kỳ vọng sẽ thúc đẩy kim ngạch thương mại song phương.
Tăng thêm 12 tỷ euro mỗi năm.
Đồng thời giúp tạo ra nhiều việc làm mới trên cả hai bờ Đại Tây Dương.
Sau khi ký kết.
Hiệp định sẽ phải được Nghị viện châu Âu và Quốc hội Canada phê chuẩn.
Trước khi chính thức có hiệu lực.
Thủ tướng Iceland ngày hôm qua đã từ chức.
Sau cuộc bầu cử quốc hội trước thời hạn.
Trong bối cảnh không đảng nào giành chiến thắng đa số.
Mở đường cho các cuộc thảo luận gay gắt về chính phủ tiếp theo.
Phát biểu tại cuộc họp báo ở Reykjavik.
Ông Johansson của Đảng Tiến bộ nêu rõ điều này là phù hợp.
Với hiến pháp và ông được đề nghị ở lại cho đến khi chính phủ mới được thành lập.
Liên minh cầm quyền ở Iceland đã không giành được đa số ghế quốc hội.
Mặc dù một trong hai đối tác của liên minh này dẫn đầu với tỷ lệ ủng hộ cao.
Trong cuộc tổng tuyển cử trước thời hạn tổ chức ngày 29 tháng 10.
Theo kết quả kiểm phiếu cuối cùng.
Trong đó đứng đầu là đảng độc lập giành được 29% phiếu ủng hộ.
Chiếm 21 trong tổng số 63 ghế quốc hội.
Đảng Tiến bộ, một đối tác trong liên minh cầm quyền.
Giành được vị trí thứ tư với 8 ghế.
Theo Ủy ban bầu cử Trung ương Moldova.
Kết quả kiểm 30,66% số phiếu trong cuộc bầu cử tổng thống ngày 30 tháng 10 ở nước này.
Cho thấy Chủ tịch Đảng Xã hội Chủ nghĩa Igor Dodon giành được 55% số phiếu đã kiểm.
Đối thủ của ông Dodon là Chủ tịch Đảng Hành động và Đoàn kết.
Cựu Bộ trưởng Giáo dục Maia Sandu giành được 30.
Đây là cuộc bầu cử tổng thống trực tiếp lần đầu tiên ở Moldova sau 16 năm.
Áp dụng thể thức người đứng đầu nhà nước do Quốc hội bầu chọn.
Có 9 ứng cử viên tham gia tranh cử trong cuộc bầu cử lần này.
Trong đó có 3 ứng cử viên độc lập.
Theo hiến pháp Moldova, để trở thành tổng thống.
Ứng cử viên phải giành được đa số tuyệt đối phiếu.
Tương đương 50% cộng với một phiếu bầu.
Nếu không, hai ứng cử viên giành được nhiều phiếu nhất.
Sẽ phải tranh đua trong một cuộc bầu cử phụ.
Nước Mỹ hôm qua lại rúng động.
Bởi hai vụ xả súng kinh hoàng tại bang Maryland và New York.
Làm 4 người thiệt mạng và 11 người bị thương.
Theo cảnh sát, một vụ xảy ra vào buổi sáng.
Tại khu trung cư ở Capitol Heights thuộc bang Maryland.
làm hai người thiệt mạng, trong đó có một thiếu niên và bốn người khác bị thương nặng.
Một vụ xả súng khác đã xảy ra tại một bữa tiệc thuộc bang New York.
làm hai thiếu niên thiệt mạng.
Ở cả hai vụ việc, các hung thủ đã chạy trốn khỏi hiện trường sau khi gây án.
Cảnh sát Mỹ vẫn đang truy tìm nghi phạm.
Gây ra hai cuộc nổ súng.
Hiện chưa rõ động cơ của hai vụ thảm sát.
Và liệu chúng có liên quan tới nhau hay không.
Cảnh sát Mỹ đã thiết lập các đường dây nóng.
Để người dân cung cấp thông tin liên quan đến hai vụ giết người.
Truyền thông Syri đưa tin.
Lực lượng phiến quân ngày hôm qua đã sử dụng khí độc trong vụ tấn công.
Nhằm vào Học viện Quân sự Assad.
Nằm ở khu vực ngoại ô phía tây thành phố Aleppo của Syri.
15 người bị ảnh hưởng.
Vụ tấn công là một phần trong chiến dịch tấn công mở rộng.
Do phiến quân phát động từ ngày 28 tháng 10.
Nhằm vào các vị trí của quân chính phủ Syri ở Aleppo.
Tuy nhiên, thông tin không nêu chi tiết về các loại khí độc được sử dụng tấn công.
Lực lượng phiến quân gồm các nhóm cực đoan.
Đã xâm nhập thành công vào khu vực trên từ hôm 28 tháng 10.
Giao tranh dữ dội với các lực lượng Syri.
Phiến quân tấn công nhằm phá vỡ cuộc bao vây của các lực lượng chính phủ.
Đối với các khu vực do phiến quân kiểm soát ở phía đông Aleppo.
Cơ quan trực thuộc chính quyền Mỹ chuyên giám sát tình hình Afghanistan.
Sigat cho biết.
Chính phủ Afghanistan đã mất quyền kiểm soát hơn 2% lãnh thổ.
Mà họ đã kiểm soát từ tháng 5 tới tháng 8 năm 2000.
Điều này cho thấy tình hình an ninh không ổn định.
Và những thách thức mà lực lượng Taliban.
Cùng các nhóm phiến quân khác tạo ra ở quốc gia Tây Nam Á này.
Bản báo cáo của SIGA cho hay.
Khu vực dưới tầm kiểm soát hoặc ảnh hưởng của chính phủ Afghanistan.
Đã giảm từ 65,6 hồi cuối tháng 5.
Xuống còn 63,4% vào cuối tháng 8 vừa qua.
Dựa trên dữ liệu do các lực lượng Mỹ ở Afghanistan cung cấp.
Số liệu này thấp hơn so với những gì mà các quan chức Mỹ trích dẫn trước đó.
Năm năm sau khi Mỹ triển khai hành động quân sự ở Afghanistan.
Để lật đổ chế độ Taliban.
Taliban đã giành được những thắng lợi lớn.
Và ước tính đã kiểm soát được nhiều phần lãnh thổ hơn.
Bất kỳ thời điểm nào kể từ năm 2001.
Taliban đã thách thức các lực lượng an ninh Afghanistan.
Ở nhiều thành phố chính trong vài tháng qua.
Theo báo cáo, từ tháng 1 tới tháng 8 năm nay.
Hơn 5.500 nhân viên an ninh Afghanistan đã thiệt mạng.
Thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Xin thân ái chào tạm biệt.